Phiên họp lần thứ nhất của Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa được diễn ra tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, vẫn còn nhiều quan điểm chênh nhau giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hiện Hội đồng Tiền lương Quốc gia vẫn tiếp tục thảo luận và chưa đưa ra được phương án cuối cùng.
Theo đại diện của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đại diện người lao động trong Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 là từ 7,5 đến 8% so với mức lương tối thiểu vùng năm 2018.
Đề xuất của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dựa trên những khảo sát mới nhất về đời sống người lao động.
Khi mức lương hiện mới đáp ứng được 90 92% nhu cầu sống tối thiểu.
Tổng Liên đoàn đề xuất là năm nay không thể nào dưới 8% được.
Nó vẫn là cộng cái phần trăm trượt giá này cộng với lại phần trăm tăng năng suất.
Lao động này cộng với lại cái phần trăm mà chênh lệch giữa nhu cầu sống tối thiểu và cái mức lương tối thiểu.
Bọn anh chia làm đôi, năm nay khoảng 50%, phần còn lại của năm 2019 thì tổng là khoảng trên.
Đấy, Tổng Liên đoàn dự kiến là thế.
Trong khi đó, đại diện giới chủ sử dụng lao động trong hội đồng là Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI tiếp tục đưa ra quan điểm năm tới chưa nên tăng lương tối thiểu.
Đại diện giới chủ cho rằng.
Hiện doanh nghiệp còn khó khăn, lạm phát thấp, năng suất lao động chưa được cải thiện nhiều.
Do đó, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển, nâng cao tính cạnh tranh, VCCI đề xuất chưa nên tăng lương năm tới.
Cao quá, năng lực chi trả của doanh nghiệp thấp và hơn nữa là liên tục đều tăng.
Thì các bạn có thấy rằng là khu vực công thì mới tăng trong 10 năm qua mới tăng có 3 lần.
Bây giờ khu vực doanh nghiệp thì tăng liên tục.
Thì cái mức lương tối thiểu hiện nay đã tiệm cận được với trên 90% với cái nhu cầu sống tối thiểu rồi.
Thế thì nếu mà có cái dư địa về tăng năng suất lao động, về tăng năng lao động mẫn cán và để cho doanh nghiệp thưởng cho doanh nghiệp.
Thì cái người lao động sẽ có thu nhập cao hơn trong cái việc này.
Và chính vì vậy là chúng tôi đang hội đồng người sử dụng lao động chúng ta đang kiến nghị là chưa điều chỉnh để làm sao trong cái bước đà cho doanh nghiệp cơ cấu lại, doanh nghiệp phát triển tốt.
Được biết, theo quy chế Hội đồng Tiền lương Quốc gia, mỗi bên đều có quyền dừng cuộc họp một lần nếu sau đó chưa tìm được điểm chung.
chủ tịch hội đồng tiền lương quốc gia sẽ có quyền dừng cuộc họp một lần nếu sau đó chưa tìm được điểm chung
Xuất mức tăng lương tới chính phủ.